Sinh năm 2014, là người nhà, được xác định dương tính với SARS-CoV-2 cùng ngày. Tính đến 30 tháng 8, Bình Định đã ghi nhận 694 ca COVID-19, trong đó có 430 ca đã khỏi bệnh được xuất viện, 6 ca tử vong và 258 ca đang điều trị tại các cơ sở y tế trong tỉnh. Sáng 30 tháng 8, tỉnh Lâm Đồng ghi nhận 2 ca nhiễm COVID-19, trong đó 1 ca từ Bình Dương về đang cách ly, 1 ca liên quan ổ dịch công ty sợi Đà Lạt, ngụ tại huyện Đơn Dương. Bác sĩ Nguyễn Đức Thuận, Giám đốc Sở Y tế Lâm Đồng cho biết, đến sáng 30 tháng 8, tỉnh Lâm Đồng ghi nhận thêm 2 ca nhiễm COVID-19.
Trong đó có một ca từ Bình Dương về đang cách ly, một ca liên quan đến ổ dịch công ty sợi Đà Lạt, ngụ tại huyện Đơn Dương.
Từ khi dịch bùng phát năm 2020 đến sáng 30 tháng 8, toàn tỉnh Lâm Đồng có 242 ca nhiễm COVID-19 và có 121 người điều trị khỏi được xuất viện.
Cũng theo bác sĩ Thuận, trường hợp ca nhiễm mới ở huyện Đơn Dương là F1 của nhân viên công ty sợi Đà Lạt, đang cách ly tập trung tại huyện Đơn Dương.
Liên quan ổ dịch công ty sợi Đà Lạt, từ ngày xuất hiện ca nhiễm COVID-19 đầu tiên, ngày 4 tháng 8 đến sáng 30 tháng 8, có 151 ca nhiễm COVID-19.
Trong đó có 58 nhân viên, công nhân công ty và 93 trường hợp lây nhiễm thứ phát.
Ca nhiễm về từ Bình Dương là NGC, nam, 21 tuổi, ngụ tại thị trấn Lạc Dương, huyện Lạc Dương.
Ngày 27 tháng 7, cách ly tập trung tại khu ký túc xá Nguyễn Hoàng, thành phố Đà Lạt.
Ngày 29 tháng 8, lấy mẫu xét nghiệm dương tính với covid mười chín nên được chuyển điều trị tại Bệnh viện Nhi Lâm Đồng.
Liên quan đến chùm lây nhiễm nhà xe Như Vinh, thị trấn Thạnh Mỹ, huyện Đơn Dương, đến sáng 30 tháng 8, có 8 trường hợp nhiễm covid mười chín.
Gồm 6 người làm việc tại nhà xe Như Vinh và hai nhân viên y tế của Trung tâm Y tế Đơn Dương.
đến nay cơ quan chức năng đã điều tra truy vết được một trăm tám mươi sáu f một và tám trăm chín mươi bốn f hai trong đó có hai mươi năm f một và tám mươi f hai là nhân viên y tế

cơ quan chức năng đã điều tra truy vết được một trăm tám mươi sáu f một và tám trăm chín mươi bốn f hai trong đó có năm ca nhiễm covid mười chín gồm bốn người trong một gia đình trị nthc và một trường hợp làm tại vựa giao này